Do vùng áp thấp nóng từ phía tây hoạt động yếu dần.
Nên trong hôm nay và ngày mai, nắng nóng tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ có dấu hiệu là suy giảm với mức nhiệt giao động ở mức là 23 đến 33 độ.
Sao đến ngày 29, khi vùng áp thấp nóng bị nén bởi khí áp cao.
Thì nắng nóng sẽ chấm dứt hẳn.
Tuy giúp cho giảm nhiệt, nhưng khi áp cao cũng sẽ gây mưa cho khu vực này từ ngày 30 tháng 4.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to, người dân cần lưu ý đề phòng.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, nắng nóng cũng sẽ có dấu hiệu suy giảm.
Cao nhất trong ngày hôm nay và ngày mai ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Và tới ngày 29 thì nắng nóng sẽ chấm dứt hẳn.
Tuy nhiên, người dân tại đây cũng cần lưu ý khi từ ngày 30 tháng 4.
Ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng mạnh.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong ngày hôm nay, tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế tiếp tục có nắng nóng.
Nhưng cường độ cũng có phần suy giảm, cao nhất trong ngày là 33 ba mươi sáu độ.
Sang ngày mai thì nền nhiệt sẽ tiếp tục giảm thêm khoảng từ 1 cho đến 2 độ nữa.
Và cũng do ảnh hưởng của không khí lạnh từ phía Bắc dồn xuống trong đợt nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Có khả năng những cơn mưa rào và rông sẽ xuất hiện giúp cho thời tiết tại đây mát mẻ và dễ chịu hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận trong hôm nay và ngày mai.
Cũng phổ biến là ít mưa với mức nhiệt là từ 23 đến 34 độ.
Sau đó sang ngày 29 thì mưa rông sẽ gia tăng hơn về diện và lượng.
Cùng với đó, nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Và sang đến ngày 30, mưa sẽ tiếp tục tăng mạnh.
Tại các tỉnh Nam Trung Bộ, khả năng cao xuất hiện nhiều điểm xảy ra mưa vừa, có nơi mưa to.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Vùng cao của Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai có nắng nóng cục bộ.
Với nền nhiệt độ giao động ở mức là 19 ba mươi bốn độ.
Sau đó từ ngày 29 thì do chịu ảnh hưởng của nhiễu động từ biển vào.
Nên mưa rông sẽ tăng mạnh, nhiều điểm sẽ có mưa rông với lượng khá.
Người dân tại đây cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn rông.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong hôm nay và ngày mai tại đây.
Cũng có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì sẽ có nắng nhiều với mức nhiệt độ cao nhất đạt ở ngưỡng là 31 ba mươi bốn độ.
Và cũng từ chiều tối mai, mưa rông trên khu vực này sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to, kèm theo đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý.